Rau diếp cá là một loại rau thường được sử dụng trong các bữa cơm hàng ngày của người dân Việt Nam.
Rau còn có tên là dấp cá, xiếp cá hay ngư tinh thảo.
Rau có vị chua, tính mát, không chỉ là thực phẩm trong các bữa cơm, loại rau này còn có công dụng chữa bệnh rất tốt.
Rau diếp cá có tác dụng lợi tiểu, thanh nhiệt, giải độc, tiêu thủng, sát trùng.
Sau đây là một số bài thuốc từ cây rau diếp cá.
Thứ nhất, với bệnh trĩ, người bị trĩ độ 1, độ 2 hàng ngày nên ăn sống diếp cá.
Ngoài ra có thể dùng lá diếp cá nấu nước để xông, ngâm, rửa lúc còn ấm, bã còn lại đắp vào hậu môn.
Quá trình này làm phải thực hiện cẩn thận, sạch sẽ, tránh viêm nhiễm.
Tốt nhất là có sự hướng dẫn của người có chuyên môn y học.
Thứ hai, chữa sỏi thận, lấy 20 g rau diếp cá, 15 g rau rệu, 10 g cam thảo đất.
Sắc uống ngày một thang, uống trong một tháng hoặc 100 g diếp cá, sao vàng hãm với 1 lít nước sôi trong 20 phút.
Uống thay nước hàng ngày, uống trong 2 tháng.
Thứ ba, chữa viêm phế quản, lấy rau diếp cá, cam thảo đất mỗi thứ 20 g, sắc đặc uống dần trong ngày.
Thứ tư, chữa viêm âm đạo từ rau diếp cá. Lấy cây rau diếp cá 20 g, bồ kết 10 g, tỏi một củ vừa.
Cho tất cả vào nồi cùng với 5 bát nước đun sôi thật kỹ, cho bệnh nhân xông hơi nóng vào chỗ đau.
Sau đó dùng nước đã nguội để ngâm, rửa chỗ đau, ngày làm một lần, làm trong 7 ngày liền.
Thứ năm, chữa táo bón, sao khô 10 g rau diếp cá.
Hãm với nước sôi khoảng 10 phút, uống thay trà hàng ngày, uống trong 10 ngày.
Thứ sáu, chữa sốt ở trẻ em, rau diếp cá 30 g để tươi, rửa sạch, giã nát, thêm nửa bát nước nguội vào đun sôi.
Để nguội và uống làm một lần, đồng thời lấy bã đắp vào thái dương. Sử dụng bài thuốc này cần có sự giám sát của người có chuyên môn.
Thứ bảy, chữa kinh nguyệt không đều, rau diếp cá 40 g, ngải cứu 30 g, cả hai đều dùng tươi. Rửa sạch cây diếp cá và ngải cứu.
Giã nhỏ lọc bằng nước sôi để nguội, lấy một bát nước thuốc, uống làm 2 lần trong ngày, uống liền 5 ngày, uống trước kỳ kinh 10 ngày.
Ngoài chữa các bệnh nói trên, diếp cá cũng là một trong những phương thức làm đẹp da hiệu quả và an toàn cho chị em phụ nữ.